Ở khu phố Võ Trường Toản, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá, lực lượng công an đã thu giữ khoảng 150 triệu đồng, hai bộ tài xỉu và nhiều tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Dù đã có quy định dừng hoạt động, bà Trương Thị Hồ, sinh năm 1957, là chủ quán karaoke Ngũ Phúc.
Ở thôn Liêu Thượng, xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vẫn đón khách.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 38 người đang tụ tập hát hò tại đây.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Ngũ Phúc và các trường hợp cố tình tập trung đông người.
Không chấp hành các quy định về phòng chống dịch.
Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện phun khử khuẩn tiêu độc trên toàn địa bàn thành phố.
Đặc biệt là các khu vực đang có diễn biến dịch COVID-19 phức tạp.
Sẽ có hai đội gồm 16 xe chuyên dụng mỗi ngày, chia ra khử khuẩn hai quận huyện trên địa bàn tp hcm.
Hai địa phương có tình hình dịch diễn biến phức tạp là thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh.
Sẽ được triển khai phun trước.
Dự kiến kế hoạch khử khuẩn toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh diễn ra trong 7 ngày, bắt đầu từ ngày 23 tháng 7.
Thưa quý vị và các bạn, gần đây trên mạng xã hội tiếp tục xuất hiện tràn lan những hướng dẫn không rõ nguồn gốc.
Về cách tự chữa bệnh COVID-19 tại nhà.
Đáng chú ý là trong một bài chia sẻ thì liều paracetamol khuyên sử dụng là liều tối đa.
Rất dễ dẫn tới nguy cơ quá liều.
Và ngộ độc, thậm chí là tử vong.
Vâng, dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, nguy hiểm và hiện thì vẫn chưa có thuốc đặc trị.
Do vậy, cách phòng chống tốt nhất chính là nghe theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Thường xuyên giữ vệ sinh cá nhân, ăn uống đủ chất để có thể tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Và quan trọng đó là không chia sẻ, lan truyền, sử dụng những bài thuốc chưa được cơ quan chuyên môn thẩm định.
Cứ khi nào dịch bệnh diễn biến phức tạp thì ngay lập tức mạng xã hội lại đưa ra những bài thuốc điều trị COVID-19.
Như mới đây là lan truyền dùng thuốc hạ sốt paracetamol.
Theo bài thuốc, khi cơ thể xuất hiện các triệu chứng thì cứ xông và uống thuốc paracetamol trong vòng 7 ngày là sẽ khỏi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cảnh báo.
Đây không phải là bài thuốc chính thống, rất dễ xảy ra tình trạng quá liều và ngộ độc, thậm chí có thể gây tử vong.
Bác sĩ mạng là đây chứ đâu, ai mà tin được làm theo.
Thì tôi cũng không còn gì để nói.
Đúng là mạng xã hội, không gì là không xảy ra.
Dịch bệnh dù đang phức tạp nhưng chúng ta không nên hoang mang.
Và những thông tin cần được kiểm chứng, loại bỏ những thứ độc hại.
Mùa Covid thứ tư rồi, vẫn còn những thông tin tiêu cực như thế này tồn tại trên không gian mạng.
Tôi nghĩ cơ quan chức năng cần xử phạt thật nặng những trường hợp như vậy.
Không chỉ các bác sĩ mạng mà ngay cả những người đang hành nghề y.
Cũng tự lên Facebook quảng cáo thần dược.
Trị covid 19.
Như trường hợp ông Hà Hoàng Vũ, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Đã tự tung hô bài thuốc thất sơn thần dược có thể trị được Covid.
Khi cơ quan điều tra vào cuộc, ông Vũ thừa nhận đưa thông tin sai sự thật.
Cam kết không tái phạm.
Hậu quả là ngày 18 tháng 7 vừa qua.
Ông Vũ bị công an tỉnh Sóc Trăng xử phạt 7,5 triệu đồng.
Về hành vi đăng thông tin bịa đặt gây hoang mang dư luận.

Chắc muốn chuyển danh xưng lương y sang thành lang băm.
Nổi tiếng quá, giờ mất uy tín, ai muốn đến chữa nữa.
Dịch lừa đảo và nổ ngày càng nguy hại cho xã hội.
Tước giấy phép hành nghề, những thầy thuốc như thế này không xứng đáng làm thầy thuốc.
Cư dân mạng cho rằng để nâng cao sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Thì dinh dưỡng đóng vai trò quan trọng.
Một chế độ ăn uống phù hợp và đa dạng.
Chính là chìa khóa giúp cơ thể khỏe mạnh.
Bên cạnh đó, kết hợp với các loại thực phẩm bổ sung vitamin.
Thì sẽ nâng cao hệ miễn dịch.

Có nhiều loại thực phẩm bổ sung các vitamin A, C, E.
Và các chất khoáng kẽm sắt có trong thịt cá, rau xanh và hoa quả tươi.
Giúp chúng ta nâng cao hệ miễn dịch và tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Mọi người hãy uống nhiều nước, ăn uống hợp lý để có một sức khỏe tốt.
Với những thông tin chúng tôi vừa đề cập trong tiểu mục cư dân mạng.
Suy nghĩ và quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage.
hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage

Thưa quý vị và các bạn.
Hiện nay dù Bộ Giao thông Vận tải đã lập luồng xanh quốc gia để lưu thông hàng hóa.
Thế nhưng vẫn còn nhiều sở giao thông vận tải các tỉnh thành phố chưa kết nối.
Nên đã xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài.
Ở khu vực ra vào các cửa ngõ của thành phố Hà Nội hay là thành phố Hải Phòng.
Trước tình trạng này.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở giao thông vận tải nhanh chóng lập luồng xanh địa phương.
Đấu nối với luồng xanh quốc gia để cấp thẻ nhận diện có mã QR cho các phương tiện.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi, nhanh chóng lưu thông hàng hóa.
Các doanh nghiệp vận tải sẽ cần phải chú ý đến những điểm gì khi đăng ký cấp thẻ ưu tiên của cơ quan chức năng?
Xin mời quý vị cùng theo dõi trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Sau 48 giờ triển khai cấp thẻ nhận diện có mã QR.
Đã có 47 sở giao thông vận tải triển khai xây dựng luồng xanh địa phương kết nối với luồng xanh quốc gia.
Đến nay đã có 3.408 phương tiện được cấp thẻ nhận diện có mã QR trên hệ thống của Tổng cục Đường bộ.
Và 41.868 xe được Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cấp.
Chủ yếu các phương tiện ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Đảm bảo việc lưu thông hàng hóa thuận tiện, không bị ủn tắc.
Đối tượng thuộc diện cấp thẻ nhận diện có mã QR code cần đăng ký tại địa chỉ.
Gửi về Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành nơi đơn vị vận tải đăng ký kinh doanh.
Giải quyết chỉ trong 24 giờ.
Hiện nay phần mềm thì chúng tôi thiết kế dựa trên ba đối tượng sử dụng.
Đối tượng thứ nhất là đối với các tổ chức cá nhân mà có nhu cầu đăng ký thẻ ưu tiên luồng xanh.
Để đi qua các cái vùng dịch mà đang áp dụng chỉ thị 16 của Chính phủ.
Đối tượng thứ hai đó là các sở giao thông.
hiện nay thì có thông qua hệ thống này
Hệ thống phần mềm có thể duyệt được các yêu cầu và cấp cái thẻ luồng xanh hoặc từ chối.
Đối tượng thứ ba tức là các cái cục và tổng cục.
Thì đều có thể theo dõi đôn đốc các kết quả cấp của các tỉnh theo thời gian thực.
Sau khi mà Sở Giao thông Vận tải phê duyệt cái yêu cầu của doanh nghiệp.
Thì hệ thống sẽ tự động gửi cái kết quả mà doanh nghiệp đã đăng ký.
Về cái địa chỉ email mà doanh nghiệp đã đăng ký.
Hoặc là doanh nghiệp có thể truy cập thông qua cái địa chỉ email.
Vào cái tài khoản mà có ở trên phần mềm để mà xem các cái trạng thái của hồ sơ.
Thì doanh nghiệp sẽ xem được các cái trạng thái là hồ sơ nào đã được phê duyệt.
Hồ sơ nào còn đang chờ phê duyệt.
Và hồ sơ nào bị từ chối.
Để mà có cái điều chỉnh đăng ký lại với cả Sở Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, với những địa phương như thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Thái Bình.
Do các sở giao thông vận tải chưa lập luồng xanh địa phương.
Nên chưa thể kết nối với luồng xanh quốc gia.
Vì vậy, nhiều lái xe vẫn chưa đăng ký khai báo theo mã QR code luồng xanh vận tải.
Khiến việc lưu thông khó khăn, gây ủn tắc tại trạm thu phí.
Hiện Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Yêu cầu các sở giao thông vận tải tuyên truyền ngay cho các doanh nghiệp đăng ký mã QR code luồng xanh vận tải.
Để việc lưu thông thuận tiện, thông thoáng, kể cả địa phương chưa áp dụng chỉ thị 16.

Theo các cơ quan chức năng, hiện vẫn còn một số xe tải không thực hiện đăng ký khai báo từ trước.
Đến chốt kiểm tra mới bắt đầu ngồi kê khai, gây mất thời gian, làm dồn ứ phương tiện.
Do vậy, ngoài công tác tuyên truyền đến các địa phương, các doanh nghiệp cũng cần phải.
Chủ động đăng ký qua website của cơ quan chức năng. Tôi đề nghị là đối với các lái xe thì chủ doanh nghiệp thực hiện kê khai trước cho các sở và các sở cấp mã và in cái mã dán trên các cái cabin xe, chắc ở ngoài cửa cũng như phía trước cửa. Thì như thế là cái lực lượng kiểm tra tại các chốt khi dùng công nghệ bằng cái điện thoại thông minh thì khi nhìn cái chốt, cái mã QR code đó thì nó biết hết được thông tin và cho lái xe đi. Để thực hiện đúng theo cái chỉ đạo của chính phủ, luồng xanh là anh kiểm tra như thế và.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết tất cả mọi thông tin khai báo để được cấp mã QR code.
Các đơn vị vận tải, lái xe phải cam kết và chịu trách nhiệm trước pháp luật về tính chính xác của thông tin đã đăng ký, cấp thẻ nhận diện.
Và các thông tin cung cấp cho các chốt kiểm soát và các sở giao thông vận tải trong quá trình vận chuyển.
Đồng thời phải có phương án quản lý chặt chẽ lái xe.
Người đi theo xe, hạn chế tiếp xúc để đề phòng và đảm bảo an toàn, ngăn chặn lây lan dịch bệnh cả trước, trong và sau khi vận chuyển.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 14 tháng 7 vừa qua, Hà Nội đã thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố.
trong bối cảnh tình hình dịch bệnh covid mười chín
Đang có những diễn biến hết sức phức tạp trong cả nước.
Đặc biệt là ở các tỉnh thành phía Nam.
Theo tinh thần chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Việc triển khai các chốt đảm bảo chặt chẽ.
Thế nhưng không để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ.
Gây phiền hà cho các hoạt động chính đáng của người dân.
Tuy nhiên thì chỉ sau một tuần triển khai việc lập chốt.
Thì tình trạng ùn tắc tại các điểm chốt.
Đặc biệt là tại các cửa ngõ huyết mạch vào thủ đô đã xảy ra.
Vậy đâu là những bất cập trong việc triển khai hoạt động này?
Và giải pháp nào để khắc phục tình trạng này?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay đã mời tới trường quay.
Ông Thân Văn Thanh, chuyên gia vận tải về vấn đề này. Xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Xin chào. Vâng ạ. Đầu tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi một clip tổng hợp của chúng tôi. Tình trạng ùn tắc giao thông.

đầu tiên thì xin mời ông cũng như là quý vị khán giả
Thì chúng ta cũng đã nhìn thấy cái tình trạng ùn tắc kéo dài và thậm chí là có những cái điểm chốt đã kéo dài hơn 10 km. Vậy thì ông có bình luận gì về vấn đề này ạ? Vâng, thực theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ là chống giặc và chống dịch, như nhau. Chống dịch như chống giặc, Vâng. Với tinh thần đó thì các ngành, các cấp, các bộ, các ngành và các địa phương đều cố gắng tìm mọi cái

chốt số hai đặt tại trạm thu phí cao tốc pháp vân cầu rẽ huyện thanh trì
hiện tượng un tắc tại các chốt này diễn ra rất nghiêm trọng
hàng xe xếp hàng nối dài có thời điểm tới gần mười km
Các doanh nghiệp cũng vô cùng nóng lòng, không thể hiểu được xe của mình tại sao lại đậu tới 3-4 tiếng ở một điểm nào đó. Đấy là một vấn đề. Vâng. Và có lẽ là tất cả các cái chủ phương tiện cũng như là doanh nghiệp cũng phải hết sức chia sẻ với lại cái lực lượng tuyến đầu chống dịch thực hiện ở các cái chốt kiểm soát đó. Và trước cái tình
nhất dân từng chút một mới tới lượt kiểm tra khai báo
nhiều tài xế phải chứa bốn năm tiếng mới đến lượt kiểm tra